Bắt đầu phiên thảo luận sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao năm 2019 về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn.
Tại buổi thảo luận, nhiều ý kiến về những lỗ hổng trong quy định của pháp luật gây khó khăn trong việc triển khai quy định.
Cũng như tạo kẽ hở cho việc lách luật, lợi ích nhóm.
Pháp luật về thi hành án dân sự hiện hành còn khá cầu toàn, vừa muốn tổ chức thi hành án có hiệu quả.
Nhưng lại vừa muốn bảo vệ tuyệt đối quyền lợi của người phải thi hành án.
Nên đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến nguyên tắc bản án quyết định của tòa án có hiệu lực phải được chấp hành nghiêm chỉnh.
Điều đó thể hiện rõ nhất ở quy định về quy trình thi hành án dân sự, gồm rất nhiều bước, nhiều hồ sơ.
Nhiều giấy tờ bắt buộc dẫn đến mất nhiều thời gian để tổ chức một việc thi hành án.
Có nhiều công trình dự án có quy mô ban đầu chỉ vài trăm nhân khẩu.
Sau những lần điều chỉnh theo kiểu đúng quy trình thì quy mô đã lên đến 6-7 ngàn nhân khẩu.
Đằng sau câu chuyện điều chỉnh đúng quy trình ấy, lẩn khuất đâu đó những bóng dáng của nhóm lợi ích.
Có rất nhiều dự án như vậy xảy ra ở nhiều nơi, quy mô lớn hơn rất nhiều và để lại những hậu quả nặng nề.
Chính quyền thì luôn khẳng định rằng sẽ xử lý nghiêm theo pháp luật.
Nhà nước thì mất cán bộ, chủ đầu tư thì vô.
Các thực thể vi phạm vẫn tồn tại lồ lộ, sừng sững, đầy thách thức.
Xử lý nghiêm và triệt để đối với loại vi phạm kiểu này, tôi e rằng đó là điều không thể.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến cũng nhận định công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua đã củng cố niềm tin của người dân.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, các cơ quan điều tra truy tố cần đẩy mạnh điều tra các vụ án tiêu cực mà nhân dân quan tâm.